Thưa quý vị, nơi có thời tiết thuận lợi nhất trên cả nước trong ngày nghỉ cuối tuần hôm nay đó là khu vực Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Sáng ngày hôm nay toàn khu vực trời vẫn khá nhiều mây và rét, thế nhưng tới giữa trưa và đầu giờ chiều thì mây giảm, trời hửng nắng, cảm giác ấm áp hơn nhiều.
Thời tiết thuận lợi cho lưu thông và các hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời của người dân.
Còn với các khu vực còn lại thì tại Trung Bộ ngày hôm nay trời mưa sẽ cả ngày, còn Tây Nguyên và Nam Bộ tuy ban ngày nắng mạnh.
Thế nhưng chiều tối cả hai khu vực này thì đều được dự báo là sẽ có mưa, mưa rào và dông vài nơi.
Những vật dụng che mưa tiện ích sẽ giúp cho người dân Tây Nguyên và Nam Bộ khỏi bị ướt vào thời điểm cuối ngày.